Tại thị xã Sapa, trong ngày hôm qua, nhiệt độ giảm chỉ còn 9,3 độ C. Đây là mức giảm nhiệt thấp nhất ghi nhận được ở Sapa tính từ đầu mùa thu đến nay.
Nhiệt độ các khu vực đồng loạt giảm như thành phố Lào Cai 23,2 độ C, huyện Bảo Yên 23,4 độ C, thị trấn Bắc Hà 19,1 độ C, đặc biệt tại thị xã Sapa giảm tới mức rét hại 9,3 độ C.
Hiện không khí lạnh ảnh hưởng đến Lào Cai tiếp tục biến tính và suy yếu chậm, vùng núi trời rét, các vùng núi cao tiếp tục có rét đậm, rét hại. Người dân cần chủ động các biện pháp phòng chống đói rét cho cây trồng và vật nuôi.